Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Vào chiều ngày 17 tháng 3 tại km 29 500 quốc lộ 34 thuộc địa phận xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 30 E 59239 lưu thông theo hướng Bảo Lâm Cao Bằng.
Thành phố Hà Giang có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Lái xe không chấp hành mà tăng ga nhằm tẩu thoát, buộc tổ công tác phải triển khai các biện pháp khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra lái xe là Trần Văn Dũng, đi cùng trên xe là Đỗ Văn Viên cùng chú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra trong cốp xe phát hiện cất giấu một bao tải, bên trong có 14 bánh heroin.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Khi đang chân nhường vận chuyển thì bị bắt giữ.